Tại nhà Quốc hội, Đảng đoàn Quốc hội đã tổ chức hội nghị quán triệt các nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Quán triệt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ với toàn thể đảng viên của Đảng đoàn Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chỉ ra sự cần thiết của việc ban hành nghị quyết.
Đó là trong bối cảnh hiện nay, việc xây dựng chỉnh đốn Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Để củng cố phát huy vai trò lãnh đạo của Đảng.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng còn nhiều hạn chế, khuyết điểm.
Đảng phải củng cố, tăng cường niềm tin của nhân dân.
Phải tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trước sự chống phá quyết liệt của thế lực thù địch ngày càng phức tạp.
Nhắc lại cương lĩnh của Đảng đã chỉ rõ, để đảm đương được vai trò lãnh đạo.
Đảng phải vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Phải thường xuyên tự đổi mới, chỉnh đốn.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định việc Đảng tự đổi mới, tự chỉnh đốn.
Không chỉ tiến hành một lần là đủ mà phải được tiến hành thường xuyên.
Liên tục trong suốt quá trình hoạt động.
Đây là một quy luật phát triển tất yếu, khách quan để Đảng vững mạnh hơn.
Theo chương trình, hội nghị quán triệt các nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Của Đảng đoàn Quốc hội sẽ diễn ra đến hết ngày hôm nay, 26 tháng 12.